Học danh tiếng của Việt Nam như giáo sư Tạ Quang Bửu, giáo sư Lê Văn Thiêm, thầy giáo Hoàng Tụy, thầy giáo Hoàng Phương, vân vân đã hun đúc trong người tri thức Nguyễn Đức Dân chí hướng góp sức vào sự nghiệp trồng người. Hồi nhỏ tôi chưa có khái niệm gì về các ngành nghề lắm, nhưng mà tôi thích Đại học.
Ngôn ngữ hàng đầu Việt Nam, một câu chuyện làm nhiều người lấy làm lạ. Nhưng đó là một con đường logic theo cách riêng mà nhà ngôn ngữ Nguyễn Đức Dân đã.
ông giáo sư tiến sĩ nhà giáo ưu tú nguyễn đức dân
ông giáo sư tiến sĩ nhà giáo ưu tú nguyễn đức dân
Ngôi trường này là nơi gắn với nửa cuộc đời làm nhà giáo của giáo sư tiến sĩ Nguyễn Đức Dân.
Nơi ông đã vượt con đường dài 2.000 cây số.
Cùng với một số giáo sư lão thành của ngành ngữ văn Đại học Tổng hợp Hà Nội.
Vào thành phố Hồ Chí Minh.
Để xây dựng và phát triển đội ngũ các nhà khoa học ở phía Nam.
Sau khi đất nước thống nhất.
Năm ấy là cả một hành trình nhiều cảm xúc.
Cảm giác của tôi thì.
Coi như là trở về nhà thôi.
Bởi vì nó là một cái quản cảm giác thân thuộc.
Hàng tuần, người thầy Nguyễn Đức Dân.
Vẫn cần mẫn đến với giảng đường.
Nơi có những sinh viên.
Vẫn đang mong cầu được người thầy lỗi lạc đứng lớp.
Một đời làm thầy.
Giáo sư Nguyễn Đức Dân.
Chưa lúc nào ngưng nghỉ công việc nghiên cứu.
Khám phá, sáng tạo.
Và truyền cảm hứng đến các thế hệ sinh viên.
Ông luôn coi việc nghiên cứu.
Là một nhiệm vụ vô cùng quan trọng.
Đối với công tác đào tạo ở bậc đại học.
Ngay từ 30-40 năm trước.
Ông đã cùng với nhiều nhà giáo lão thành.
Của bộ môn ngôn ngữ học.
Chú ý đến việc gắn lý thuyết.
Với thực tiễn.
Gắn việc học tập với nghiên cứu khoa học.
Ngay trong đội ngũ sinh viên.
Có không ít sinh viên giỏi.
Ngay từ năm thứ hai, thứ ba.
Đã viết thành công những khóa luận.
Và báo cáo khoa học.
Ở lĩnh vực nghiên cứu chuyên ngành.
Một số sinh viên ngay sau khi rời ghế nhà trường.
Đã có các bài nghiên cứu đăng trên tạp chí.
Đứng tên chung với ông.
Hoặc đứng độc lập.
Trong số đó, nhiều người đến nay.
Đã trở thành các nhà nghiên cứu có tên tuổi.
Khâu nào cũng là.
Nghề giáo.
Vốn là một nghề cao quý.
Hình ảnh một người thầy giản dị.
Gần gũi, ân cần.
Uyên bác, tô đẹp thêm.
Cho cái nghề được cả xã hội trân quý.
Và hình ảnh ấy.
Dường như truyền thêm.
Những niềm cảm hứng.
Để các sinh viên không ngừng học hỏi.
Và yêu hơn ngôn ngữ Việt Nam.
Ấn tượng đầu tiên khi mà tôi gặp thầy.
Tôi cảm thấy rất là hâm mộ thầy.
Thầy cho dù rất là lớn tuổi.
nhưng mà thầy
Vô cùng minh mẫn.
Thầy rất là nhiệt huyết với học sinh.
Thật sự là như vậy.
Cho nên mỗi lần mà học thầy.
Thì cảm thấy rằng mình đang học một cái tấm gương nào đó mà.
Chắc là không biết sau này mình có thể được trở được.
Trở nên giống như thầy được nữa hay không?
Nhưng mà dù sao thì cũng là một điều gì đó.
Để mình thúc đẩy động lực của mình.
Để mình cố gắng nhiều hơn.
Bộ môn ngôn ngữ học là một bộ môn.
Có truyền thống hơn 40 năm.
Hình thành và phát triển.
Và trong suốt hơn 40 năm đó.
Thì những cái.
Thành tựu mà bộ môn đạt được.
Như ngày hôm nay.
Thì có cái công lao rất lớn.
Của các thầy.
Các vị giáo sư.
Lớn tuổi, đã có nhiều năm.
Đóng góp cho bộ môn.
Và thầy Nguyễn Đức Dân là một trong những.
Vị giáo sư đầu ngành như vậy.
Và mặc dù thầy đã.
Khá lâu rồi.
Nhưng mà bộ môn vẫn liên tục mời thầy.
Từ lúc thầy nghỉ hưu đến giờ.
Thầy tham gia các.
Công việc của bộ môn.
Một cách rất là chuyên tâm.
Rất cần mẫn.
Từ cái công việc giảng dạy.
Đến công việc hướng dẫn.
Hoặc là tham gia các cái hội đồng đánh giá.
Luận văn luận án.
Về công tác tại trường Đại học Khoa học Xã hội.
Và Nhân văn Thành phố Hồ Chí Minh.
thì đến năm một nghìn chín trăm chín mươi một
Ông được phong hàm phó giáo sư.
Và chỉ sau 5 năm.
Ông được phong hàm giáo sư.
Với nhà giáo Nguyễn Đức Dân.
Ngôi trường này mang lại cho ông.
Nhiều thành công nhất.
Không chỉ vì những danh hiệu học hàm.
Mà từ hàng chục công trình.
Hàng trăm bài báo được đăng tải.
Trên những tạp chí khoa học trong và ngoài nước.
Đặc biệt là chính từ.
Sự trưởng thành của nhiều thế hệ sinh viên.
Mà ông đã giảng dạy.
Trong đó có những giảng viên.
Nay trở thành trụ cột của khoa ngôn ngữ.
Trường Đại học Khoa học Xã hội.
Và Nhân văn Thành phố Hồ Chí Minh.
Cái dấu ấn.
Ơ.
Lúc nào tôi cũng nhớ.
Đó là thầy rất uyên bác.
Được các cái tài liệu.
Tiếng Pháp, tiếng Anh, tiếng Nga.
Rồi dùng những cái.
Lấy những cái cơ sở lý luận.
Từ những cái tài liệu đó để hướng dẫn lại cho học trò.
Thứ hai là thầy trình bày.
Nó rất là mạch lạc.
Đơn giản, mạch lạc, dễ hiểu.
Có những cái vấn đề rất phức tạp.
Nhưng thầy trình bày sao cho nó.
Cũng thành giản dị luôn.
Và cái quan trọng nhất là thầy rất tận tâm.
Khi nghiên cứu.
Khi thầy hướng khi nghiên cứu.
Và thầy hướng dẫn cũng rất tận tâm.
Chỉ từng ly từng tí á.
Cho nên là tôi nghĩ là.
Cái người nào may mắn.
Sẽ là cái người được thầy dân.
Giảng dạy và hướng dẫn.
Thầy cũng chính là người.
Đưa mình vào với.
Con đường giảng dạy và nghiên cứu.
Khi mà mình tốt nghiệp ra trường.
Thì chính thầy đã tận tay viết một lá thư.
Thầy hiệu trưởng cũng như là.
Ban chủ nhiệm khoa.
Là giữ mình ở lại.
Làm cán bộ giảng dạy.
Đó là cái ơn đầu tiên của mình.
Đối với thầy.
Và sau này trong suốt cái quá trình mình đi dạy.
Và đến tận bây giờ.
Thì bất kỳ khi nào.
Mà mình có vấn đề gì.
Liên quan đến vấn đề chuyên môn.
Thậm chí là cuộc sống.
Thì thầy luôn ở bên cạnh.
Và thầy luôn giúp đỡ rất là tận tâm.
Và mỗi khi mà về gặp.
Thầy giống như là mình về gặp một người.
Người thân vậy.
Căn nhà nhỏ trên đường Trần Quang Diệu.
Quận 3, thành phố Hồ Chí Minh.
Của giáo sư Nguyễn Đức Dân.
Chẳng biết từ lúc nào.
Cũng trở thành một giảng đường.
Của những người học trò.
Ngoài những giờ giảng trên lớp.
Mỗi khi học trò cần.
Có thể tìm đến nhà thầy.
Để nhờ sự giúp sức.
Giảng đường ấy.
Đơn giản thôi.
Một chiếc bàn.
Những cuốn tài liệu.
Người thầy ấy tận tụy.
Luôn nhiệt tình đón tiếp sinh viên.
À.
Nhìn bề ngoài.
Có thể dễ dàng nhận thấy.
Giáo sư Nguyễn Đức Dân.
Là một người ít nói.
Nên không nhiều người biết.
Ông là người sống rất trọng tình.
Câu chuyện của Đại úy Nguyễn Duy Trung.
Người học trò nghèo hơn mười mấy năm qua.
Vẫn tới lui gần gũi.
Mới thấy được.
Đó là cái tình không ồn ào thoáng qua.
Mà sâu lắng bền chặt.
Trong quá trình theo thầy để học.
Suốt mười mấy năm qua thì.
Có rất nhiều kỷ niệm.
Tôi coi xem thầy như là người cha.
1999 là năm mà tôi đang học năm tư.
Năm cuối cùng của đại học thì.
Khoảng tháng 9 tháng 10 thì.
Có một cơn bão lớn.
Làm sạch sạch nhà ở miền Trung.
Cho nên là thầy Dân với một số thầy cô.
Ở trong khoa góp tiền.
Để cho về sửa nhà.
Hồi đó mấy chục triệu lớn lắm.
Không dám nhận.
Tại vì lần đầu tiên có một món tiền lớn mà không phải của mình.
Thì thầy Dân và một số thầy cô ở khoa.
Ngữ văn báo chí của trường Nhân Văn.
Tìm cách mang chuyển về.
Bây giờ mặc dù là đã mười mấy năm rồi.
Ngôi nhà cũng đã cũ rồi.
Nhưng mà mỗi lần về lại đó tôi thấy.
Cái tình cảm của các thầy cô ở khoa.
Mà đặc biệt là.
Của giáo sư Nguyễn Đức Dân.
Thấy nó vừa ấm cúng mà nó vừa thiêng liêng.
Vì vậy mà tôi.
Nhớ hoài cái tình cảm đó.
Rất nhiều học sinh.
Rồi các cái thứ mà các khóa tôi hướng dẫn.
Tôi giảng dạy.
Thì đến nay vẫn còn liên hệ với tôi rất là.
Có những cái lớp học sinh.
từ năm một nghìn chín trăm sáu mươi một
cho đến nay vẫn còn liên hệ với tôi rất là chặt chẽ
Nay mà tôi vẫn gặp lại thường xuyên.
Tức là đã dạy gần 60 năm rồi.
từ năm một nghìn chín trăm sáu mươi một
Thế nhưng mà họ.
Họ quan hệ với tôi rất là tốt.
Nghề giáo.
Thực sự là nghề cao quý.
Gần nửa thế kỷ trôi qua.
Từ thập niên 70 của thế kỷ trước.
Công việc giảng dạy của giáo sư Nguyễn Đức.
đã song hành với phụ huynh nguyễn đức dân
Với việc viết sách.
Những nhà xuất bản cũng trở thành những địa điểm quen thuộc.
Để ông lưu tới.
Để kết nối được với đông đảo quần chúng nhân dân qua sách.
Nếu những năm đầu thập niên 70 của thế kỷ trước.
Khi học tiến sĩ từ Ba Lan trở về.
Giáo sư Nguyễn Đức Dân.
Là người mở đầu của môn ngôn ngữ học thống kê.
Thì sau này.
Ông là người mạnh dạn khoan những mũi khoan vào nhiều điểm khác nhau.
Của một đối tượng khổng lồ.
Là tiếng Việt.
Trên nhiều phương diện nghiên cứu.
Ở cấp.
Độ từ, cú pháp, văn bản.
Những công trình nghiên cứu.
Và các bài báo khoa học của ông.
Vì thế luôn có một nét riêng.
Không dễ trộn lẫn với các nhà nghiên cứu khác.
Nó mở ra một hướng đi mới.
Trong nghiên cứu tiếng Việt.
Bên cạnh các xu hướng nghiên cứu truyền thống.
Nghiên cứu đơn ngành.
Không chỉ là ngôn ngữ học.
Mà là tiếng Việt.
Thì thầy Dân có những.
Những luận giải.
Những bình luận.
Rất là thú vị.
Về những con chữ.
Về một kiểu diễn đạt.
Và đặc biệt là.
Về những vấn đề trong tâm thức.
Của người Việt.
Thì chính điều đó là.
Rất là quý báu.
Để chúng ta có thể.
Xây dựng cho.
Những người đọc trẻ.
Và những cái người.
Đang sử dụng tiếng Việt chúng ta nè.
Một cái ý thức.
Trong cái chuyện là.
Yêu tiếng Việt.
Rồi nâng cao năng lực tiếng Việt.
Và làm sao cho tiếng Việt chúng ta.
Ngày càng phát huy cái sức mạnh.
Của một cái ngôn ngữ.
Mà theo tôi là rất giàu và rất đẹp.
Có những cái chuyện.
Ít liên quan tới tiếng Việt.
Nhưng mà nói là.
Thuần túy hình thức.
Như là quyển.
Tức là một quyển bằng tiếng Pháp.
Thì đấy là về thống kê.
Nhưng mà có những cái quyển.
Thì về sau.
Thì muốn phổ biến cho công chúng.
Để rộng rãi bạn đọc.
Hiểu được, tiếp nhận được.
Những cái điều mà mình tâm đắc.
Và những cái hay của tiếng Việt.
Thì mình phải viết viết cho nó vừa vui.
Vừa sắc sảo.
Vừa dí dỏm.
Nhưng mà có trí tuệ.
Thì đó là những quyền.
Ví dụ như là quyển.
Nỗi oan thì mà lạc.
Tôi viết đấy là một quyển.
Nhiều người rất khen.
Hay là thực tế là rất nhiều người viết sai.
Thì tôi tâm đắc một cái đề tài.
Nên tôi mới viết cái quyển.
Từ câu sai đến câu hay.
hình như keiner biết
Ngoài ra, ông cùng vợ mình.
Cũng đã có một thời gian song hành cùng nhau.
Để giảng dạy ngôn ngữ.
Việt Nam tại Hàn Quốc.
Góp phần tô thắm thêm quan hệ hữu nghị.
Giữa hai đất nước.
Trong việc kiến tạo ra những mối quan hệ.
Hợp tác với nước ngoài.
Giáo sư Nguyễn Đức Dân.
Cũng từng sang giảng dạy tại Đại học Paris 7.
nước cộng hòa pháp vào năm một nghìn chín trăm bảy mươi chín một nghìn chín trăm mười chín
1970.
Và đã từng đào tạo thành công cho một người Hàn Quốc đầu tiên làm luận án tiến sĩ ngôn ngữ học tại Việt Nam.
Nghề giáo vốn vất vả, đã có những thời kỳ nhà giáo Nguyễn Đức Dân phải dạy thêm 2 buổi mỗi ngày để có đồng ra đồng vào.
Nhưng cả hai vợ chồng ông vẫn luôn bền chân vững lòng với nghề. Thầy với tôi thì gặp nhau ở cái điểm.

nhưng cả hai vợ chồng ông vẫn luôn bền chân vững lòng với nghề
So sánh được. Bởi vì những tình cảm của những cái thế hệ học trò của mình đối với mình thì đấy là cái món quà và để lại những cái niềm vui và hạnh phúc đối với mình. Sự yêu thích chuyên môn và lòng say mê với sự nghiệp trồng người khiến giáo sư quên đi cả những năm tháng tuổi già để trẻ lại cùng các thế hệ học trò thân yêu.
Và với các bộ môn khoa học non trẻ mà ông là một trong các chuyên gia đầu ngành có công tạo dựng ở Việt Nam.
Đại học Cần Thơ, Đại học Quy Nhơn, Đại học Đà Lạt, vân vân. Ở nơi nào cần đến ông, bước chân ấy vẫn.